Sẽ tăng lên trên 10 độ. Sang ngày mai, Bắc Bộ trời tiếp tục khô ráo, về chiều trời còn hửng nắng nhẹ, tạo đà cho nền nhiệt ngày mai Bắc Bộ tăng tiếp thêm 1 cho đến 2 độ nữa.
Cao nhất trong ngày mai ở vùng núi cũng như đồng bằng đều lên trên mức là 15 độ. Và với mức nhiệt này thì rét hại sẽ giảm dần.
Khí lạnh yếu bớt nhưng mưa ở miền Trung vẫn xuất hiện nhiều, thậm chí mưa vừa mưa to còn gia tăng là bởi bão số 1 di chuyển gần tới đất liền.
Tương tác với đới gió đông bắc của không khí lạnh rồn xuống.
Trong đêm nay và ngày mai, nó vẫn khiến cho một dọc các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận có mưa ở nhiều nơi.
Trong đó khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai.
Sấp xỉ trong khoảng từ 40 cho đến 70 mm, ven biển có nơi trên 100 mm.
Vì thế cần phải đề phòng lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận có khả năng lên lại.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp và đô thị tại khu vực này.
Đó là diễn biến về mưa, còn nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh vẫn duy trì ở mức thấp là từ 15 cho đến 16 độ.
Và trời vẫn ở ngưỡng rét đậm.
Trong khi đó ở khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ở mức là từ 16 cho đến 18 độ.
Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ ở ngưỡng rét là từ 21 cho đến 23 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giữ ở mức là từ 25 cho đến 28 độ.
Bão số 1 đang di chuyển về phía Tây, vì thế nó cũng có tác động nhất định đến thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tây Nguyên đêm nay và ngày mai mưa chỉ xuất hiện vài nơi, nhưng mây sẽ nhiều hơn và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này giảm xuống chỉ còn mức là 26 cho đến 28 độ.
Trong khi ở Nam Bộ, mưa sẽ xuất hiện mức giải rác về chiều và tối, nền nhiệt ngày cũng giảm xuống chỉ còn mức là từ 29 cho đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.